Sở Y tế tp Hcm vừa phân công 9 bệnh viện trên địa bàn tiếp nhận người bệnh cần chăm sóc trong thời gian cách ly.
Nhằm bảo đảm các quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Các bệnh viện bao gồm Bệnh viện Nhân dân 115, Bệnh viện Nhân dân Gia Định, Bệnh viện Nguyễn Tri Phương.
Bệnh viện Nhi đồng thành phố, Bệnh viện Nhi đồng 2, Bệnh viện Từ Dũ, Bệnh viện Hùng Vương, Bệnh viện FV.
Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec Central Park.
Những bệnh viện này được phân công tiếp nhận các trường hợp người nhập cảnh vào Việt Nam có bệnh nặng.
Cần chăm sóc y tế qua cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất, đồng thời khám chữa bệnh cho những trường hợp trong thời gian cách ly.